Tại buổi làm việc, Bộ trưởng cho rằng cơn bão tiếp tục có những diễn biến phức tạp nên Kiên Giang cần phải quyết liệt hơn nữa, không được chủ quan trong ứng phó. Tại buổi làm việc, Bộ trưởng cho rằng cơn bão tiếp tục có những diễn biến phức tạp nên Kiên Giang cần phải quyết liệt hơn nữa, không được chủ quan trong việc ứng phó với cơn bão số 16.
Hiện toàn tỉnh Kiên Giang có hơn 10 tàu khai thác thủy sản, trong đó tàu thuyền thường xuyên khai thác trên biển là hơn 8 tàu.
Số này đã nhận biết được thông tin về cơn bão, đa số đã vào bờ và đảo tránh trú, chỉ còn khoảng 50 tàu đang khẩn trương vào bờ.
Số dân cần di rời sơ tán là khoảng gần 39 hộ với khoảng trên 139 người.
Các đối tượng dễ bị tổn thương khoảng 4.600 người như người già, trẻ em, khuyết tật đã sơ tán xong trước 12 giờ ngày 25 tháng 12.
các đối tượng còn lại yêu cầu hoàn thành xong trước mười bảy h ngày hai mươi năm tháng mười hai
Còn hơn 2.800 lồng bè nuôi cá đang được di rời về nơi khuất gió xung quanh đảo.
Riêng diện tích nuôi tôm khoảng hơn 119.000 ha và khoảng 20.000 ha lúa mùa có khả năng thiệt hại do bão kết hợp với triều cường. Tàu khai thác xa bờ tại ngư trường Biển Đông và các vùng tiếp giáp Indonesia.
Nếu như không gặt kỳ này thì có nguy hiểm này, 26, 27 tiếp tục có một đợt gió mùa.
Mà đợt gió mùa tương đối nặng, kèm theo cái đó là xí mưa.
Do đó không chờ bảo là ngày kia xong hết cơn này đoàn hoàng chúng tôi gặt, không phải.
Lúc đó nó mưa là nảy mầm chết hạt.
Đúng không ạ? Do đó bây giờ làm ngay cái này.
Nằm nghe này sớm ngày nào hay ngày đó.
Tạo hội chứng để như vậy là quân đội vào cuộc cùng, cơ giới hóa chúng ta cùng tập trung.
Nếu không mất mùa trên ruộng, đúng không ạ? Mất lúa chín mà mất mùa.
Do đó cái chỗ 20.000 héc ta thì tôi đề nghị là lên một cái kế hoạch ngay.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đánh giá cao các biện pháp ứng phó với bão của Kiên Giang.
Tuy nhiên, do diễn biến cơn bão còn nhiều phức tạp, trong khi tỉnh Kiên Giang còn nhiều hoạt động kinh tế trọng điểm phát triển trên biển đảo và cả trong đất liền, nhưng lại chưa có nhiều kinh nghiệm ứng phó với bão.
Do vậy, Bộ trưởng yêu cầu tỉnh không được chủ quan mà cần quyết liệt hơn nữa trong công tác ứng phó.
Thưa quý vị, tại Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, lãnh đạo huyện cho biết trước tình hình bão số 16, huyện đã cấm tất cả tàu thuyền ra khơi và cho học sinh nghỉ học từ ngày 25 tháng 12 đến hết bão.
Đến thời điểm này, 2.600 tàu cá của ngư dân Phú Quốc và khoảng 300 tàu cá ngoài tỉnh đã được kêu gọi vào nơi tránh trú bão tại các điểm sông Dương Đông, cảng Vịnh Đầm, rạch Cầu Sấu an toàn.
Cũng theo thông tin từ đồn biên phòng An Thới, trong sáng nay, rạch Cầu Sấu nơi neo đậu.
Tàu thuyền của ngư dân Phú Quốc đã không thể tiếp nhận tàu thuyền thêm nữa do tàu thuyền tại các tỉnh miền Trung vào tránh bão quá nhiều.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc đã chỉ đạo các cơ quan chức năng hướng dẫn các tàu thuyền vào neo đậu tại quân cảng hàng quân vùng 5 và cảnh sát biển vùng 4.
Tại những nơi bố trí dân tránh bão, chính quyền huyện đã yêu cầu bố trí sẵn máy phát điện, lương thực, thực phẩm, nước uống, thuốc men.
Vì vậy, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Bộ Tư pháp tập trung bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về xây dựng, hoàn thiện pháp luật, cải cách tư pháp, cải cách hành chính, làm tốt công tác tham mưu với Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương trong việc thực hiện các nghị quyết của Đảng về cải cách tư pháp. Đa phương toàn cầu như Hội nghị La Hay về tư pháp quốc tế, tổ chức luật pháp quốc tế, tổ chức tham vấn pháp luật Á Phi, vân vân. Qua đó góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác xây dựng và thi hành pháp luật, công tác hội nhập quốc tế, đồng thời giúp các cơ quan pháp luật, Tiếp tục đổi mới công tác quản lý nhà nước đối với các lĩnh vực liên quan trực tiếp đến người dân, doanh nghiệp, đẩy mạnh cải cách hành chính trong các lĩnh vực thuộc phạm vi quản lý của Bộ Tư pháp và ngành tư pháp. tư pháp và đội ngũ cán bộ.
Các ngành, địa phương có cơ hội chú trọng triển khai thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị trong toàn hệ thống thi hành án dân sự. Tiếp tục thực hiện đạt và vượt các chỉ tiêu thi hành án dân sự. Tăng cường công tác theo dõi thi hành án hành chính, xây dựng và thực hiện các giải pháp giảm số lượng án tồn đọng, nâng cao hiệu quả thu hồi tài sản bị chiếm đoạt trong các vụ án kinh tế, tham nhũng. Qua đó củng
các ngành địa phương có cơ hội chú trọng triển khai thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị trong toàn hệ thống thi hành án dân sự tăng cường công tác theo dõi thi hành án hành chính xây dựng và thực hiện các giải pháp giảm số lượng án kinh tế tham nhũng

các ngành địa phương có cơ hội chú trọng triển khai thực hiện tốt nhiệm vụ chính xây dựng và thực hiện các giải pháp giảm số lượng án kinh tế tham nhũng
Các đại biểu tham luận, trao đổi về các vấn đề trong công tác tuyên giáo, đặc biệt là công tác tham mưu và việc đổi mới phương thức lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện kế hoạch công tác tuyên giáo năm 2018, đảm bảo chất lượng hiệu quả.